Năm 2016 được xem là năm khó khăn nhất của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam kể từ khi thành lập tới nay.
Cùng với những diễn biến bất lợi của giá dầu thô trên thị trường thế giới, giá than và một số mặt hàng khoáng sản đã giảm rất sâu trong 8 tháng đầu năm 2015.
Ảnh hưởng trực tiếp tới doanh thu và lợi nhuận toàn ngành.
Tuy nhiên, trước những khó khăn đó, rất nhiều đơn vị thành viên cũng như các cán bộ công nhân viên tập đoàn Than khoáng sản đã nỗ lực vượt bậc.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, góp phần bảo đảm an ninh năng lượng của đất nước.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ tuyên dương các điển hình tiên tiến và tổng kết công tác thi đua khen thưởng của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tới dự buổi lễ có đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, đại diện lãnh đạo Bộ Nội vụ, Bộ Công Thương, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện ban lãnh đạo tập đoàn khẳng định, công tác thi đua trong tập đoàn đã có những đổi mới tích cực.
Đồng thời đánh giá cao nỗ lực của những đơn vị cá nhân đạt thành tích tốt trong công tác sản xuất, kinh doanh trong năm 2016.
Với những nỗ lực đó, lợi nhuận gộp của toàn tập đoàn đạt trên 800 tỷ đồng, tăng 33% so với kế hoạch đề ra và bằng 95% so với năm 2015.
Tại buổi lễ, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước đã trao huân chương độc lập hạng 3 và 21 huân chương lao động các hạng cho các đơn vị cá nhân đạt thành tích xuất sắc.
Cũng trong dịp này, 17 đơn vị cá nhân khác của tập đoàn đã nhận được bằng khen của Thủ tướng Chính phủ và 28 đơn vị nhận cờ thi đua của Bộ Công Thương.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc của các đơn vị cá nhân này trong năm 2016.